Đặc biệt là những người lao động mất việc hay là những người có hoàn cảnh éo le, những mảnh đời yếu thế.
Với sự đồng cảm và mong muốn được sẻ chia một phần nào khó khăn với người dân.
Các lực lượng tuyến đầu, đặc biệt là lực lượng công an đã luôn cố gắng đồng hành cùng với người dân vượt qua đại dịch.
Vâng, những ngày qua song hành với công tác chuyên môn, cán bộ chiến sĩ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Thành phố Hà Nội rà soát những người dân có hoàn cảnh khó khăn để từ đó kịp thời có những việc làm ý nghĩa.
Góp phần thể hiện sự quan tâm chia sẻ trong thời điểm này.
Căn phòng thuê nằm sâu trong ngõ này là nơi bà Nguyễn Thị Liên sinh sống.
Trước đây, bà Liên sống cùng con trai và cháu nội.
Vì mắc bệnh hiểm nghèo nên con trai bà vừa qua đời cách đây chưa đầy 10 ngày.
Nhờ chính quyền địa phương và hàng xóm, bà Liên mới có tiền để lo mai táng cho con.
Biết được hoàn cảnh của gia đình bà Nguyễn Thị Liên.
Các nữ cán bộ chiến sĩ của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã tới thăm hỏi, động viên, kịp thời hỗ trợ cho gia đình bà một số nhu yếu phẩm cần thiết và tiền mặt.
Với mong muốn bà Liên có thể vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Tôi rất cảm ơn các.
Con tôi vì ốm đau đã mất.
Bà cháu tôi phải tự nuôi nhau.
Cho nên là tôi rất cảm ơn các bác đã đến cùng với gia đình nhà tôi.
Bà Nguyễn Thị Liên không phải trường hợp duy nhất trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Nhận được sự giúp đỡ đến từ Hội Phụ nữ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Do ảnh hưởng bởi đại dịch, vợ chồng chị Nguyễn Thị Bách phải nghỉ việc.
Nên cuộc sống phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Giờ đây, món quà đến từ các chiến sĩ công an lại càng thêm kịp thời và ý nghĩa.
Tôi cũng vào trong cái nhóm của ban hội phụ nữ của phường ấy.
Thì các chị cũng thấy hoàn cảnh gia đình của nhà tôi.
Thì là chị cũng có đề xuất để lên trên quận.
để cho các chị có thể tìm hiểu

Từ nhiều tháng qua, bên cạnh những công việc thường nhật của đơn vị.
Cán bộ chiến sĩ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Thường xuyên phối hợp cùng các đơn vị trên địa bàn.
Để tìm hiểu và kịp thời giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Tại quận Thanh Xuân, đặc biệt là trong thời gian giãn cách xã hội.
Bởi dịch covid mười chín.
Thay mặt Hội Phụ nữ quận Thanh Xuân, chúng tôi trân trọng cảm ơn sự đóng.
của quận thanh xuân
Chị em hội phụ nữ của Cục Công nghệ cao và cũng rất mong rằng là.
Trong thời gian tới, các chị em ở đơn vị đóng trên địa bàn quận.
Thì cũng tham gia các hoạt động với địa phương và đặc biệt là.
Phối hợp cùng với Hội Phụ nữ quận chúng tôi làm tốt công tác nhân đạo từ thiện.
Trên địa bàn.
Với những món quà kịp thời và thiết thực đến từ các cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Nhiều gia đình đã vượt qua khoảng thời gian khó khăn.
Và tiếp tục duy.
chúng tôi đã phát động
Sống.
Chúng tôi đã phát động.
Trong toàn thể cán bộ chiến sĩ hội viên của đơn vị.
Và cùng hưởng ứng đóng góp.
Một cái phần công sức, một cái phần nhỏ bé.
Để gửi đến trao tặng đến các gia đình.
Các hội viên phụ nữ hoàn cảnh khó khăn.
Để cũng một phần để giúp.
Các gia đình có thể vượt qua.
Được những khó khăn trước mắt.
Và với cái ý nghĩa của cái chương trình này.
Thì cũng rất mong là.
Nó cũng là một cái hoạt động để lan tỏa.
Được cái tình yêu thương, thể hiện được.
Một cái sự đóng góp của cán bộ chiến sĩ công an.
Khi mà đến từng cái hộ gia đình mà.
Để trao từng một những món quà nhỏ.
Mà do anh chị em cán bộ hội viên.
Cũng như là toàn thể cán bộ.
Của cơ quan đóng góp.
Cũng chỉ mong là những cái phần quà nhỏ bé của chúng tôi.
Nó sẽ góp phần.
Giúp các chị.
Giảm bớt đi một phần nào đấy.
Khó khăn trong cuộc sống.
Và cũng để động viên các chị.
Luôn nỗ lực vươn lên.
Khẳng định được cái vị thế.
Của cái người phụ nữ Việt Nam.
Trong cái vượt qua cái khó khăn.